Trong vài năm trở lại đây, rừng ngập mặn Rú Trá tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã dần trở thành điểm đến du lịch hấp dẫn đối với nhiều du khách.
Với sự đa dạng sinh thái của Rú Trá, các cấp chính quyền cũng đã có sự kêu gọi đầu tư.
Làm sao để phát huy tiềm năng du lịch của rừng mà vẫn phát triển rừng một cách bền vững?
Giữ nguyên vẹn giá trị sinh thái của khu rừng.
Rừng ngập mặn Rú Trá là món quà mà thiên nhiên ban tặng cho Thừa Thiên Huế.
Nơi đây được biết đến là khu ngập mặn duy nhất còn tồn tại trên hệ đầm phá Tam Giang.
Hệ đầm phá lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á.
Trong vài năm trở lại đây, rừng ngập mặn Rú Trá đã trở thành điểm đến hút khách du lịch.
Bởi cảnh sắc độc đáo cùng hệ sinh thái đa dạng tạo nên sức hút mạnh mẽ đối với những người yêu thiên nhiên. Nghĩ rằng là
Đi Rú Chá cũng lần đầu luôn.
Thì thật ra thì đến đây thì thấy là đầu tiên là không khí rất là trong lành, mát mẻ hẳn so với các thành phố đô thị.
Kế đến là cũng khá bất ngờ với cái hệ sinh thái ở trong rừng.
Và cảnh quan thì khi mà lên tới cái đài này thì thấy rất là đẹp.
Về du khách mà khi đến Huế thì đến Rú Trá là đa phần những khách mà ở các cái thành phố lớn.
Như ở Hà Nội, ở Sài Gòn, và đến đây thì họ cực kỳ thích cái không khí ở đây.
Theo em nhận thấy là khi mà đến đây thì lượng khách bắt đầu càng ngày càng tăng khi đến với Rú Trá.
Và khi đến họ không phải là đến một lần mà có thể đến tới hai lần vì bởi cái không khí ở đây.
Trước sức hút ngày càng tăng của rừng ngập mặn Rú Trá.
ubnd tp huế chủ trương kêu gọi đầu tư
Huế chủ trương kêu gọi đầu tư xây dựng khu du lịch Rú Trá Cột Tè của xã Hương Phong.
Đây được kỳ vọng là bước tiến mới để Ru Trá trở thành điểm đến quen thuộc hơn đối với du khách gần xa.
Mang lại nguồn thu hiệu quả từ hoạt động du lịch.
Tuy nhiên, địa phương cũng cần cân đối, bảo đảm để du lịch không làm ảnh hưởng đến cảnh quan và hệ sinh thái của rừng.
Ở khu vực này là đặc biệt là rừng tự nhiên của Rú Chá này, một trong những cái điểm là còn lại khá quý hiếm. Thành thử trong thời gian tới thì chúng tôi kết hợp với chính quyền địa phương và đảm bảo cho du khách tham quan du lịch và phát triển du lịch, nhưng mà không xâm hại đến rừng. Chúng tôi là sẽ hướng dẫn.
thành thị ở trong thời gian
Của pháp luật. Cũng như nhiều cánh rừng khác, ru trá hiện diện nơi đây tựa như lá chắn giúp giảm thiểu tác động từ gió bão.
Giữ an toàn cho cuộc sống của người dân trước tác động của thiên tai.
Đây cũng là nơi tránh lũ của bà con mỗi khi đến mùa nước nổi.
Cái tên Rú Trá có nghĩa là rừng cây trá, bởi khu rừng có đến 90% loài cây trá mọc sừng sững với những bộ rễ đan bện vào nhau.
Điều kiện tự nhiên phong phú nơi đây cũng tạo môi trường cho rất nhiều loài thủy sinh phát triển.
Từ đó người dân có thêm sinh kế nuôi trồng thủy sản.
Từ diện tích rừng tự nhiên 2,88 hectare, người dân đã chung tay mở rộng diện tích rừng trồng.
Và nâng tổng diện tích lên gần 5 hectare. Vừa qua thì được sự quan.